Hoàn lưu cơn bão số 3 vào gần cuối tháng 7 đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản đối với tỉnh Yên Bái.
Hiện tại, để chủ động ứng phó với cơn bão số 4 và hoàn lưu của bão.
Ubnd tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương cần chủ động các biện pháp phòng chống bão và tình hình mưa lũ.
Theo đó, các địa phương cần theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, áp thấp nhiệt đới.
Thông tin, cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân.
Chủ động triển khai phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa, kiểm tra, hướng dẫn.
Ra soát sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng trực canh gác tại các vị trí ngầm tràn, đường qua suối.
Cấm người dân đi vớt củi lội qua đánh bắt cá trên các sông suối khi đang có lũ.
Tuyên truyền cho người dân không được ngủ trên đồi, trên nương để đề phòng sạt lở đất, đá gây thiệt hại về người.